Nằm trong khu phố cổ của thủ đô Hà Nội, lẫn trong phố phường buôn bán thuộc vào loại sầm uất bậc nhất của Hà Nội xưa và nay.
Ngôi nhà số 48 phố Hàng Ngang đã chứng kiến nhiều sự kiện cách mạng trọng đại.
Đặc biệt đây chính là nơi Chủ tịch Hồ Chí Minh đã viết tuyên ngôn độc lập khai sinh nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Nhân kỷ niệm ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9, mời quý vị cùng đến thăm địa chỉ đỏ này.
Nhưng mỗi lần đặt chân đến đây, nhà giáo Trịnh Lương, con trai cả của nhà tư sản yêu nước Trịnh Văn Bô, vẫn không giấu nổi sự xúc động, tự hào. Ngôi nhà của gia đình ông từng là nơi Chủ tịch Hồ Chí Minh sống và làm việc từ ngày 25 tháng 8 đến ngày 2 tháng 9 năm 1945. Đặc biệt, căn gác nhỏ trên tầng.
Đã chứng kiến sự ra đời bản tuyên ngôn độc lập khai sinh ra nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa. Cả cái đội thiếu niên, đội hướng đạo sinh của tôi, 5 người.